Tại trụ sở Bộ Công Thương đã diễn ra lễ ký nghị định thư sửa đổi lần 2 giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Cộng hòa Belarus.
Về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải có động cơ trên lãnh thổ Việt Nam.
Thưa ủy quyền của Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Cộng hòa Belarus, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus tại Việt Nam Vladimir Goshin đã ký nghị định thư sửa đổi.
Theo Nghị định thư năm 2016, hai nước đã thành lập công ty liên doanh với tên gọi MAZ Asia.
Chuyên lắp ráp ô tô tải và một số loại xe chuyên dụng đặt tại tỉnh Hưng Yên.
Việc sửa đổi nghị định thư lần hai năm nay đã thống nhất các biện pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc hiện có của hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hai bên đã thống nhất điều chỉnh các mốc yêu cầu về tỷ lệ nội địa hóa nhằm tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất.
Lắp ráp của liên doanh trên tinh thần bảo đảm những định hướng chính trong chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn.